Nước lũ ở một số địa phương miền núi Hà Tĩnh đã rút, nhưng vẫn còn hơn 3.000 học sinh ở các bậc học từ mầm non đến trung học cơ sở chưa thể đến trường.
Cụ thể, huyện Hương Khê có hơn 1.300 em nghỉ học, trong đó 5 trường ở các xã Phương Điền, Phương Mỹ vẫn phải nghỉ học do đường thôn xóm bị chia cắt.
Một số trường vẫn duy trì việc học nhưng tỷ lệ vắng khá cao như Trung học cơ sở Hà Linh vắng 128 em, tiểu học Hương Giang 70 em.
Dự kiến bắt đầu từ tuần sau, lịch học của các trường ở Hương Khê, nhất là vùng bị ngập lụt mới trở lại bình thường.
Tại huyện Vũ Quang, sáng nay vẫn còn khoảng 700 học sinh phải nghỉ học, trong đó trường mầm non Đức Giang phải đóng cửa do nước lũ chia cắt.
Tại huyện Hương Sơn, sáng nay còn khoảng 1.000 học sinh ở 6 trường mầm non và tiểu học ở các xã Sơn Phúc, Sơn Mai, Sơn Thủy nghỉ học.
Dự kiến ngày mai nước rút các em có thể đến trường. Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện đã chỉ đạo các nhà trường chủ động kế hoạch dạy bù cho các em.
Trước đó, do ảnh hưởng của mưa lũ và thủy điện xả lũ, trong ngày hôm qua 14 tháng 9, toàn tỉnh Hà Tĩnh có khoảng 19.000 học sinh trên địa bàn ba huyện Hương Sơn, Hương Khê và Vũ Quang phải nghỉ học.